Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ đã triệu tập hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh để triển khai các nội dung về công tác cán bộ.
Đồng chí Bùi Minh Châu đã được bầu giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ tiếp theo.
Với tinh thần dân chủ, trách nhiệm, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Phú Thọ đã tiến hành quy trình bầu Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ.
Kết quả, với 49 trên 49 phiếu bầu, đạt 100%, đồng chí Bùi Minh Châu, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh được bầu giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy, nhiệm kỳ
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Tỉnh ủy Bùi Minh Châu khẳng định sẽ nỗ lực phấn đấu hết mình, tiếp tục nghiên cứu lý luận, bám sát thực tiễn, đề cao tinh thần trách nhiệm, đem hết khả năng trí tuệ để cống hiến, đoàn kết, một lòng, sát cánh cùng Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh, đội ngũ cán bộ, đảng viên trong toàn tỉnh, lãnh đạo, chỉ đạo, sớm cụ thể hóa các nghị quyết của Đảng, đảm bảo tính khả thi và phù hợp với tình hình thực tiễn của địa phương.
Tập trung lãnh đạo tổ chức thực hiện có hiệu quả 4 khâu đột phá, những nhiệm vụ trọng tâm, lĩnh vực mũi nhọn mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Phú Thọ lần thứ 18 đã xác định.